Còn tại tỉnh Lâm Đồng, với hành vi cố ý gây thương tích, cưỡng dâm và cướp tài sản.
Đối tượng Lê Văn Phương, 20 tuổi, trú tại thôn 5, xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm.
Đã bị công an thành phố Bảo Lộc bắt khẩn cấp và ra lệnh tạm giữ hình sự.
Vào trưa ngày 11 tháng 9, Phương gọi điện thoại cho một phụ nữ trú tại huyện Bảo Lâm.
Đến nhà để trả số tiền mua thiếu chiếc điện thoại trước đó.
Tại đây Phương đã dùng dao khống chế nạn nhân, cướp một điện thoại, tiền và một lắc tay bằng vàng.
Trong lúc giằng co, Phương đã dùng dao cứa vào cổ và đâm vào tay trái của nạn nhân.
Không dừng lại ở đó, đối tượng còn cưỡng hiếp nạn nhân.
Hành vi của Phương bị người dân phát hiện, bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.